Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng Thông Phương nằm trên đường Trần Văn Mười, ấp Xuân Thới Đông 1.
Xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn xảy ra vào chiều ngày mười năm tháng mười một.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đã bắt được 3 nghi can trong vụ cướp táo tợn này.
Theo đó, vào chiều ngày 15 tháng 11, sau khi nhận được tin báo về vụ cướp tiệm vàng Thông Phương.
Qua điều tra truy xét, Công an tp Hcm đã xác định được các nghi can thực hiện vụ cướp tiệm vàng Thông Phương.
Và tiến hành bắt giữ. Các nghi can bao gồm Is A Dũng, tên gọi khác là Đức, 22 tuổi, ngụ quận 2.
Đàm Văn Lực, tên gọi khác là Huy, 31 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn; Nguyễn Văn Dũng, 29 tuổi, quê Đồng Nai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ tăng vật vụ án và tài sản liên quan.
Gồm hai khẩu súng ngắn bằng kim loại, một khẩu súng bằng nhựa và kim loại, 21 viên đạn các loại.
Hiện Công an tp Hcm tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ vụ án.